chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tài sản của người dân với số tiền hàng trăm triệu đồng. Khi chị Nga có nói làm thẻ ngân hàng có biết vi phạm pháp luật, nhưng do dịch bệnh khó khăn quá nên em vẫn làm, vẫn giới thiệu người để mở tài khoản ngân hàng. Còn đây là nhóm 4 đối tượng cùng trú thành phố Hà Nội gồm Lê Thạch Tú, 33 tuổi, Trần Tú Anh, 26 tuổi, Nguyễn Mạnh Cường, 27 tuổi và Sái Đình Hương, 27 tuổi, bị công an thành phố phát hiện vì có hành vi làm giả căn cước công dân, đăng ký hơn 200 tài khoản ngân hàng để trục lợi.
Riêng tại Đà Nẵng, chỉ trong vòng 3 ngày, nhóm này đã dùng căn cước công dân giả để đăng ký mở đến 92 tài khoản ngân hàng để phục vụ cho hoạt động phi pháp. Thì trong thời gian đến thì tôi nghĩ là cái tình hình tội phạm trên lĩnh vực này thì nó vẫn tiếp tục có những cái diễn biến phức tạp. Để làm tốt hơn nữa trong cái công tác của chúng ta thì đề nghị các đồng chí phải tập trung quán triệt thực hiện tốt cái chỉ đạo của đồng chí giám đốc công an thành phố, tuyên truyền phương thức thủ đoạn hoạt động lợi dụng cái không gian mạng để xâm phạm vi phạm pháp luật của các đối tượng để người dân cũng như là các cái doanh nghiệp cũng hiểu và nắm bắt và có cái chủ động phòng ngừa. Cái này là cái quan trọng nhất.
Tất cả các vụ việc trên đều được Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự chủ động phát hiện và khởi tố hành vi mua bán trái phép.
Thông tin về tài khoản ngân hàng của người khác.
Từ một tài khoản thông thường nhưng rơi vào tay những đối tượng phạm tội đã trở thành công cụ đắc lực lừa đảo chiếm đoạt tiền của không ít người dân.
Qua đây, mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác, tránh trở thành con rối, tiếp tay cho các phi vụ lừa đảo trên không gian mạng.
Thông tin từ Công an tỉnh Yên Bái cho biết, đơn vị vừa phối hợp cùng đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 1.
Cục Cảnh sát Giao thông bắt giữ đối tượng có hành vi tàng trữ.
vận chuyển trái phép chất ma túy trên cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Cụ thể vào khoảng 9 h 30 phút ngày 26 tháng 7, thông qua hệ thống giám sát, lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 20A 54398.
Di chuyển vào cao tốc theo hướng Lào Cai đi Hà Nội có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tổ tuần tra nhanh chóng theo dõi và áp sát đối tượng cùng chiếc ô tô và thực hiện kiểm tra hành chính người và phương tiện.
Đối tượng có thái độ chống đối, có biểu hiện đã sử dụng ma túy nên cảnh sát buộc phải khống chế tại chỗ.
Tiến hành kiểm tra trên xe ô tô, cảnh sát tìm thấy bên trong có một bao tải chứa 9 bánh heroin và 30 túi hồng phiến.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng khai nhận tên là Dương Quang Đại, chú tại tỉnh Thái Nguyên.
Theo lời khai ban đầu của Đại, đối tượng nhận vận chuyển thuê về Thái Nguyên với tiền công 10 triệu đồng một bánh.
Từ lời khai của Đại, lực lượng công an tiếp tục phối hợp bắt giữ thêm hai đối tượng đang chờ ở khu vực trạm dừng nghỉ km một trăm.
Theo chiều Hà Nội đi Lào Cai và thu giữ nhiều tăng vật liên quan.
Một bị cáo ở Đà Nẵng đã lôi kéo em gái vào đường dây ma túy, thậm chí là từng nhờ mẹ ruột ở nhà giao ma túy cho người nghiện.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử lưu động đối với hai chị em bị cáo Nguyễn Thị Xuân Anh và Nguyễn Thị Hồng Ngọc.
Cùng chú tại quận Liên Triểu về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, từ tháng 1 năm 2021, Xuân Anh bắt đầu buôn ma túy.
Bị cáo liên lạc với một đối tượng chưa rõ lai lịch ở Quảng Nam, mua 300 gram ma túy đá về nhà chia nhỏ rồi bán lại.
Mỗi lần các đối tượng nghiện cần mua ma túy, Xuân Anh hẹn đến các khu vực quanh nhà để giao dịch.
Những lúc vắng nhà thì bị cáo nhờ em gái là Hồng Ngọc và mẹ ruột ở nhà giao ma túy và nhận tiền.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Xuân Anh 20 năm tù và Ngọc 7 năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Còn tại Đồng Nai, một nhóm đối tượng mua bán ma túy liên tỉnh vừa bị công an thành phố Biên Hòa triệt phá và thu giữ hơn 500 gam ma túy các loại.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên antv.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, ngày 26 tháng 7, lực lượng trinh sát phòng chống ma túy công an thành phố Biên Hòa bắt quả tang đối tượng Phan Văn Vinh, 52 tuổi.
Trú tại huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai, đang mang ma túy bán cho người nghiện.
Tại khu vực khu phố 2 phường An Bình, thành phố Biên Hòa, thu giữ hai gói ma túy có trọng lượng khoảng 200 gram.
Qua đấu tranh, Vinh khai nhận số ma túy trên mua của Phong, tên thường gọi là Bi, với giá 54 triệu đồng.
Tôi mua của anh Bì là 2 lạng ma túy là 54 triệu, mà tôi đem về Biên Hòa và bán, nhưng mà trên đường đi thì về tới đây chưa bán thì gặp tổ tuần tra đã bắt.
Qua điều tra mở rộng, công an thành phố Biên Hòa đã phối hợp.
Với công an tp Hồ Chí Minh bắt giữ Phong, tiến hành khám xét nơi ở của Phong và Giang.
Thu giữ tại nhà Phong gần 300 g ma túy đá loại metafetamin và heroin.
Biết không thể thoát tội, tối ngày 27 tháng 7, đối tượng Sang đã đến cơ quan công an đầu thú khai nhận hành vi phạm tội.
Tại cơ quan điều tra, Giang và Phong thừa nhận việc bán ma túy cho Vinh.
Và số ma túy cơ quan công an thu giữ tại nhà Phong là của Giang đưa cho Phong giữ để mang bán cho các con nghiện.
Tôi cũng không có nghề ngỗng gì, thì tôi muốn có tiền để mà tiêu xài giúp đỡ vậy gia đình.
Thì bản thân tôi mới buôn bán ma túy. Thì thấy đồng bọn tôi bị bắt như vậy.
Thì tôi đến cơ quan chức năng thành phố Biên Hòa, tôi đầu thú, nhận hành lỗi hành vi của mình, mong pháp luật khoan hồng cho tôi.
Tình hình tội phạm về ma túy.
Trên địa bàn thành phố Biên Hòa trong thời gian vừa qua diễn biến tương đối phức tạp.
Trước tình hình đó thì lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an thành phố Biên Hòa.
Đề ra cái phương hướng nhiệm vụ để phòng chống cái loại tội phạm về ma túy.
Trong thời gian tới như sau là phải chủ động trong công tác nắm tình hình.
Phát hiện, đề ra các cái đối sách để đấu tranh loại tội phạm này.
Một cách có hiệu quả nhất.
Tập trung vào công tác là nắm tình hình, áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Để phát hiện ra các đường dây băng nhóm tổ chức tội phạm.
Để xây dựng kế hoạch tổ chức triệt phá, xử lý các đối tượng nghiêm theo quy định của pháp luật.
Được biết, đối tượng Lý Trường Giang có 5 tiền án, còn Phan Văn Vinh có 3 tiền án.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra mở rộng.
Và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an tp Hà Nội cho biết các cơ quan chức năng đang điều tra vụ việc cháu bé 1 tuổi bị hành hạ ở phường Phương Liên, quận Đống Đa.
Trước đó, Công an phường Láng Thượng, quận Đống Đa tiếp nhận tin báo từ Bệnh viện Nhi Trung ương.
Trường hợp bệnh nhân cháu bé 1 tuổi, quê ở huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Nhập viện trong tình trạng tím tái, ly bì và sốt cao, nghi bị ngược đãi hành hạ.
Qua điều tra vào ngày 21 tháng 7, mẹ cháu thuê Đoàn Diệu Linh ở Hà Nội trông với giá 3 triệu đồng một tháng.
Do cháu bị sốt và quấy khóc nên Linh và chồng là Hoàng Thế Vũ.
Đã dùng dây sạc điện thoại buộc chân đánh đập và dùng băng dính dính bịt miệng cháu.
Đến ngày 26 tháng 7, thấy cháu bé mệt mỏi khó thở, Vũ và Linh đã đưa cháu đến Bệnh viện Nhi Trung ương cấp cứu.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ.